Chương trình Thắp sáng đường quê là công trình thanh niên làm theo lời Bác, được Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Đắk Lắk phối hợp với đoàn cơ sở Công ty Điện lực Đắk Lắk triển khai thực hiện tại nhiều thôn, buôn trong tỉnh.
Với giá trị mang lại cho cộng đồng, Trung ương Đoàn đã lựa chọn chương trình Thắp sáng đường quê ở Đắk Lắk là công trình thanh niên làm theo lời Bác tiêu biểu toàn quốc năm 2019. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại Đắk Lắk.
Nhiều năm qua, do đời sống còn nhiều khó khăn nên tuyến đường thuộc thôn 2, xã vùng sâu Ea Hao, huyện Ea Hờ Leo vẫn chưa có hệ thống điện chiếu sáng.
Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Đắk Lắk phối hợp với đoàn cơ sở Công ty Điện lực Đắk Lắk đã triển khai lắp đặt 20 bóng đèn chiếu sáng 1 km với tổng số tiền hơn 20 triệu đồng do Công ty Điện lực Đắk Lắk hỗ trợ.
Công trình đã hoàn thành giúp người dân đi lại thuận lợi, bảo đảm an toàn giao thông, giữ gìn an ninh trật tự và an toàn xã hội tại địa phương. Được sự quan tâm của điện lực cũng như là bên huyện đoàn và các cấp lãnh đạo thì cũng đã giúp cho địa phương để xây dựng được cái đường chiếu sáng, điện chiếu sáng ở tại khu vực trung tâm. Thì anh em bây giờ là đang thi công, đấy, đang trong cái thời gian triển khai thi công. Thì trong cái ngày gần nhất đây thì cái điện chiếu sáng là nó sẽ góp phần cái bộ mặt của địa phương.
Xã Ea H'Leo sẽ đổi mới. Không chỉ chính quyền mà người dân ở thôn 2, nhất là những hộ dân sinh sống dọc hai bên tuyến đường hết sức phấn khởi.
Nên khi chương trình được triển khai, đã tích cực phối hợp với đoàn viên thanh niên Công ty Điện lực Đắk Lắk chặt dọn cây xanh, tham gia kéo dây điện trong không khí nhộn nhịp.
Có thể nói đây là công trình rất ý nghĩa và thiết thực đối với đời sống nhân dân xã Ea Hao, huyện Ea H'leo. Là người dân của thôn 2, chung là sống ở đây, địa phương đây là.
Trước kia là nói chung là điện đường chưa có, nay nhờ cũng anh em bên điện lực và bên đoàn thanh niên về tài trợ giúp đỡ.
Thì nói chung cảm ơn nói chung đến anh em, nói chung là bên đoàn và bên điện lực về ban đêm thắp sáng được địa phương.
Sắp tới thì đặc biệt vào tháng 12 là tháng tri ân khách hàng của công ty điện lực Đắk Lắk.
Sẽ có nhiều thêm nhiều hoạt động nữa dành cho cái về việc làm về thắp sáng.
Đường quê này. Sau khi triển khai chương trình ở các huyện thì.
Về địa phương thì rất ủng hộ và hoan nghênh tinh thần của Miu Lắc.
Về giúp cho địa phương cải thiện những nguồn sáng qua những khu dân cư.
Đảm bảo an ninh và trật tự xã hội ngày càng được đảm bảo.
Từ đầu năm 2019 đến nay, chương trình đã xây dựng được 8 công trình điện chiếu sáng.
Tại nhiều xã trên địa bàn với tổng chiều dài 11 km, tổng trị giá hơn 300 triệu đồng.
Với giá trị mang lại cho cộng đồng, mô hình thắp sáng đường quê.
Được thực hiện tại Đắk Lắk đã được chọn là một trong 50 công trình thanh niên tiêu biểu.
Làm theo lời Bác tiêu biểu toàn quốc năm 2019.